Kính chào quý vị và các bạn.
Nơi có nắng nóng gay gắt nhất trên cả nước vẫn là các tỉnh thành Tây Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Phú Yên.
Với mức nhiệt độ trưa chiều mai đạt ngưỡng là 35 ba mươi 38 độ, có nơi vượt ngưỡng 38 độ và có nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Khi tham gia các hoạt động ngoài trời, quý vị nên bổ sung nước và khoáng chất đầy đủ để đảm bảo sức khỏe.
Trong khi đó, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ cũng có nắng nóng nhưng cường độ không quá gai gắt.
Cao nhất ngày mai giao động từ 31 đến 34 độ.
Phần còn lại của Trung Bộ, cường độ nắng cũng không quá mạnh khi mà mức nhiệt độ chiều mai giao động từ 32 đến 35 độ.
Xa hơn ở phía Nam, cả Tây Nguyên và Nam Bộ, trạng thái chủ đạo cũng là ít mưa, ngày có nắng nhiều.
Với nền nhiệt độ ngày đêm ở vùng cao Tây Nguyên giao động từ 22 đến 34 độ, còn Nam Bộ là 24 đến 36 độ.
Miền Đông Nam Bộ có nơi còn vượt ngưỡng 36 độ và có nắng nóng trên diện rộng.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa tiếp tục duy trì thời tiết không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió nam đến đông nam cấp 4, cấp 5, nhiệt độ từ 26 đến 33 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa, phổ biến có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ, nhiệt độ từ 27 đến 34 độ.
Khu vực Hà Nội đêm và sáng nhiều mây, không mưa, ngày nắng, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 25 đến 34 độ.